Vâng, ngày hôm nay thì không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực miền Bắc.
Tuy nhiên thì cường độ yếu nên là trời không lạnh, chỉ mát và dễ chịu hơn.
Và trời cũng sẽ chuyển mưa.
Không khí lạnh xuống trên nền nhiệt cao thì sẽ rất dễ kèm theo gió giật và sấm sét.
Không riêng miền Bắc, không khí lạnh lần này cũng sẽ ảnh hưởng đến miền Trung.
Tác động chính là gây mưa, cảnh báo có những nơi mưa to trên 80 mm.